Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị những thông tin về việc cảnh báo trên thị trường xuất khẩu lao động sang Nhật Bản.
Thời gian mở bán nhà ở xã hội tại Hà Nội, về quyết định thu hồi thuốc của Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Và về các tour du lịch tâm linh đang được người dân quan tâm trong thời gian gần đây.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản vừa đưa ra cảnh báo với người dân về việc hiện nay.
Có một số cơ sở môi giới trong cả nước đang lừa đảo người lao động có thể sang Nhật Bản làm việc bằng visa tị nạn.
Gần đây một số cơ sở môi giới xuất khẩu lao động xúi giục người dân xin tị.
Nạn 6 tháng, rồi sau đó có thể ở lại Nhật Bản làm việc.
Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản khẳng định, từ tháng 1 năm 2018, chế độ xin tị nạn tại Nhật đã được chấn chỉnh.
Người xin tị nạn mà không phải là người tị nạn thật sẽ bị cưỡng chế về nước.
Do đó, người dân cần cảnh giác trước những thông tin sai lệch trên thị trường lao động hiện nay.
Hãng hàng không Bamboo Airways đã chính thức khai trương 4 đường bay mới từ cảng hàng không quốc tế Vinh.
Nghệ An tới thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Buôn Ma Thuột và Đà Lạt.
Việc mở thêm 4 đường bay mới sẽ nâng lên ít nhất là 20 chuyến khứ hồi một ngày tại cảng hàng không Vinh.
Bamboo Airways tiếp tục triển khai chương trình bán vé với giá khởi điểm đặc biệt hấp dẫn.
từ 149.000 đồng, chưa bao gồm thuế phí trong dịp này.
Thưa quý vị, Công ty Cổ phần Đầu tư và Thương mại Thủ đô vừa có báo cáo gửi Sở Xây dựng.
Về kế hoạch tiếp nhận hồ sơ nhà ở xã hội thuộc dự án khu nhà ở Ecohome 3.
Tại khu Bắc Cổ Nhuế, Chèm, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Tổng số căn hộ tại dự án là 1.456 căn hộ, trong đó 969 căn hộ là nhà ở xã hội để bán.
Căn là nhà ở xã hội cho thuê và 186 căn nhà ở thương mại để bán.
Đợt một nhận hồ sơ sẽ có 588 căn nhà ở xã hội để bán và 301 căn nhà ở xã hội cho thuê.
Thời gian tiếp nhận hồ sơ đợt 1 từ ngày 21 tháng 3 đến hết ngày 21 tháng.
Thời điểm bàn giao căn hộ dự kiến vào quý bốn năm hai nghìn hai mươi.
Giá bán dự kiến là 16,5 triệu đồng một mét vuông.
Giá cho thuê là 73.000 đồng một mét vuông một tháng.
Giá đã bao gồm VAT.
Năm 2018, toàn ngành nông nghiệp đã xử phạt 39,8 tỷ đồng từ kiểm tra an toàn thực phẩm.
Năm 2019, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đặt ra chỉ tiêu tăng thêm 10% số cơ sở sản xuất.
Kinh doanh thực phẩm nông lâm thủy sản đáp ứng quy định đảm bảo an toàn thực phẩm so với năm.
Năm 2019, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đặt ra chỉ tiêu.
Tăng thêm 10% số cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm nông lâm thủy sản đáp ứng quy định bảo đảm an toàn thực phẩm.
Tỷ lệ thực phẩm nông lâm thủy sản giám sát trên diện rộng vi phạm quy định về ô nhiễm sinh học.
Tạp chất, tồn dư thuốc bảo vệ thực vật, hóa chất kháng sinh phải giảm 10% so với năm 2018.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa có công văn thu hồi thuốc Prumeren do công ty Le Laboratories của Pháp sản xuất.
Có nguy cơ gây rối loạn nhịp tim.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế thông báo đình chỉ lưu hành toàn quốc tất cả các lô thuốc Pneumoren.
Chứa hoạt chất Fenspirid hydrochloride 80 mg do công ty Le Laboratory của Pháp sản xuất.
Công ty Cổ phần Dược liệu Trung ương 2 nhập khẩu.
Blue Moren là loại thuốc ho sử dụng để điều trị ho và đờm trong các bệnh về hô hấp, hen phế quản.
Thuốc đã bị cấm lưu hành và không còn được sử dụng ở Pháp.
Sau Tết cổ truyền, nhu cầu du.
Xuân vãn cảnh lễ Phật của người dân tăng cao.
Nắm lấy cơ hội này, nhiều công ty lữ hành đã giới thiệu các tour du lịch trong và ngoài nước hấp dẫn.
Vừa kết hợp du xuân vãn cảnh, vừa đi lễ đầu năm.
Theo các công ty lữ hành, khách du xuân năm nay tăng mạnh so với cùng kỳ năm trước.
Đa số đăng ký từ khá sớm.
Việc đi theo đoàn cũng giúp hạn chế tình trạng chặt chém hay bị xô đẩy lộn xộn.
Tại các điểm đến lân cận Hà Nội như Chùa Hương, Yên Tử.
Những tour trong nước có giá từ 1 đến 4 triệu đồng tùy số ngày đi.
Các tour hành hương nước ngoài vẫn tập trung vào Singapore, Myanmar và khu vực Đông Bắc Á như Đài Loan.
hoặc Nam Á như Ấn Độ, Nepal với lượng khách tăng trung bình khoảng 20% so với năm ngoái.
Giá khoảng từ 11,99 đến 32,99 triệu đồng một tour.
Khách du lịch nên cẩn thận với các dịch vụ ăn theo như xem bói, bốc quẻ, bán bùa may.
Mua nước thánh để hạn chế bị lừa đảo.
Thưa quý vị và các bạn, hãy đón xem Nhịp sống kinh tế.
Vào lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần hoặc trên trang web nhândântv.vn.
Và qua YouTube Truyền hình Nhân dân để có những thông tin mới và thiết thực với đời sống.